Thời gian gần đây, người nghiện ma túy có xu hướng sử dụng các loại ma túy mới, ma túy tổng hợp.
Với mức độ nguy hại tàn phá cơ thể gấp nhiều lần ma túy thông thường.
Chính vì vậy, không ít trường hợp bị sốc phản vệ gây ra những hậu quả khôn lường cho sức khỏe và tính mạng.
Đầu tháng 9 vừa qua, người dân xã Nghĩa Nhân, huyện Lạc Sơn, Hòa Bình bất ngờ phát hiện một thanh niên tử vong.
Với tư thế quỳ gối, úp mặt xuống đất, nguyên nhân là do sốc ma túy.
Theo thống kê của Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai, trước đây trung tâm chủ yếu tiếp nhận các trường hợp ngộ độc heroin.
Mỗi tháng vài ca, nhưng 10 năm trở lại đây, mỗi năm chỉ còn vài trường hợp, thay vào đó là các ca ngộ độc ma túy thế hệ mới.
Trung tâm chống độc chúng tôi đã tiếp nhận bệnh nhân rất là nặng đến viện trong tình trạng ngộ độc nặng, hôn mê, co giật, phải thở máy và thậm chí là loạn nhịp tim, suy tim cấp. Tại các đơn vị khác chúng tôi cũng được biết, hay ở cả miền Nam, các đồng nghiệp cũng có thông báo là có những trường hợp ngộ độc ma túy dạng đá và cũng là ngừng tử vong.
Ngừng tim trước viện và cũng có người cứu được nhưng cũng có người tử vong.
Nguy hiểm hơn nữa khi nhiều người còn sử dụng ma túy chung với một số chất kích thích khác nhau như rượu bia.
Thuốc an thần, bóng cười để tăng độ hưng phấn. Đây chính là những nguy cơ khiến cơ thể người sử dụng bị phá vỡ.
Não bị phù nề và tim ngừng đập, cộng với việc tụ tập vui chơi, lôi kéo nhau sử dụng ma túy tập thể.
Ở những nơi đông người, ngột ngạt và thiếu oxy cũng có thể khiến việc sốc ma túy càng dễ xảy ra.
nhóm sử dụng ma túy tôi khẳng định là nguy hiểm nhất trong tất cả các loại ma túy
chúng tôi tăng năng lực của nội tạng và vắt kiếm nó cho đến những người dùng đá

Ma túy tôi khẳng định rằng là nguy hiểm nhất trong tất cả các loại ma túy. Tức là người ta tăng cái năng lực của nội tạng lên và vắt kiệt nó, cho nên những cái người dùng đá, người ta dùng có thể nhảy nhót thâu đêm suốt sáng 1-2 ngày, rồi sau đó thì toàn bộ cơ thể nó đơ ra và rơi vào cái tình trạng là gọi là trống rỗng, và rất nhiều nhóm là tự tử ở trong cái giai đoạn trống.
Không chỉ phá hủy thần kinh mà còn hơn thế là những hậu quả kinh hoàng khó có thể tưởng tượng.
Và sau vụ việc mới đây nhất tại một lễ hội âm nhạc giữa tháng 9 vừa qua đã trở thành cơn ác mộng.
Khi có tới 7 nạn nhân tử vong và 5 người cấp cứu đều dương tính với ma túy.
Giới trẻ cần phải nhận thức được cái giá rất đắt sẽ phải trả cho cảm giác hưng phấn khi sử dụng ma túy tổng hợp.